các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quả bom trên được ba thanh niên tìm thấy dưới lòng sông Ba khi bắt cá trước đó và vùi giấu dưới cát. Chính quyền địa phương và công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, hỗ trợ người nhà đưa các nạn nhân về chôn cất và tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân.